Làm sao để các em học sinh yêu thích, say mê lịch sử là một yêu cầu đối với những người làm công tác giáo dục.
Mới đây tại Hà Nội, trong khuôn khổ hội sách mùa thu, hàng trăm em nhỏ đã được trải nghiệm những cách học lịch sử sống động.
Trong buổi giao lưu Biên niên sử thế giới bằng hình, một cách học sử khác.
Biên niên sử thế giới bằng hình là một công trình đồ sộ của nhóm tác giả người Anh, được xuất bản bởi Dorling Kindersley Limited.
Xuyên suốt 300 trang sách là một hệ thống hình ảnh và tư liệu đồ sộ cung cấp cho các em cái nhìn toàn cảnh.
Hiện hữu, dễ dàng nắm bắt được của lịch sử thế giới từ thời kỷ 21.
Cuốn sách kích thích sự tự học, tự tìm hiểu và khiến các em yêu thích môn lịch sử nhiều hơn nữa.
Đến với buổi giao lưu, các em học sinh được trải nghiệm những cách học lịch sử mới với những hình ảnh sống động và những trò chơi tương tác thú vị.
Sự hào hứng tham gia cùng những câu trả lời chắc chắn.
Thuyết phục của các em cho thấy lịch sử với những hình thức thể hiện mới có sức hấp dẫn không nhỏ đối với các em.
Hoạt động này bước đầu cho thấy hiệu quả của phương pháp học sử bằng tranh minh họa và các hoạt động tương tác.